Càng gần đến thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về pháo diễn biến ngày càng phức tạp.
Nhất là hoạt động chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo trái phép.
Nguyên nhân chính khiến dân buôn pháo lậu hoạt động như con thiêu thân là vì lợi nhuận quá khủng.
Ngay từ những tháng đầu năm 2023, tình hình hoạt động buôn lậu, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ, pháo hoa nổ.
Trên các tuyến biên giới, nhất là tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng, hải quan, quản lý thị trường, cảnh sát biển và các địa phương.
Đã đẩy mạnh công tác phối hợp, triển khai đồng bộ các giải pháp nắm tình hình.
Đấu tranh ngăn chặn nhiều vụ việc, triệt phá nhiều đường dây, bắt giữ, xử lý nhiều đối tượng có hành vi buôn lậu.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ, pháo hoa nổ từ nước ngoài qua biên giới, cửa khẩu, vùng biển vào Việt Nam.
Tuy nhiên, trong những tháng cuối năm 2023, tình hình hoạt động buôn lậu, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ diễn biến tiếp tục phức tạp hơn.
Nhiều đối tượng là người Việt Nam và người nước ngoài tham gia đã bị lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ.
Thu giữ số lượng rất lớn tang vật.
Ngày 15 tháng 10 năm 2023, qua công tác nắm bắt tình hình và phát động phong trào.
Quần chúng nhân dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện, bắt quả tang đối tượng Tăng Quốc Tiến, sinh năm 1900.
Đặng Duy Linh sinh năm 1992, Danh Tích sinh năm 19.
Cùng quê tỉnh Kiên Giang, hoạt động vận chuyển, buôn bán hàng cấm là pháo nổ với số lượng đặc biệt lớn từ Kiên Giang về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Và trung chuyển đi nhiều tỉnh, thành phố khác trên cả nước, dưới vỏ bọc là đơn vị hoạt động kinh doanh vận tải.
từ khoảng tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Đến thời điểm bị bắt giữ, băng nhóm do Tăng Quốc Tiến cầm đầu đã vận chuyển tiêu thụ gần 6.000 kg pháo nổ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh như Cà Mau, Long An, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Đây là số lượng tang vật pháo nổ thu giữ trong một đường dây lớn nhất từ đầu năm đến nay trên cả nước.
Qua công tác điều tra các cái vụ pháo mà công an thành phố đã bắt được trong cái năm 2000.
Chúng tôi cũng đã xác định được các phương thức thủ đoạn là các đối tượng vì lợi nhuận.
Qua cái việc buôn bán pháo cho nên các đối tượng đã mua bán và vận chuyển pháo qua khu vực biên giới.
Về để tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ từ đầu năm 2023 đến nay.
Lực lượng chức năng toàn quốc đã phát hiện hơn 2.000 vụ mua bán, vận chuyển pháo trái phép.
Bắt giữ hơn 3.000 đối tượng, thu giữ hơn 40 kg pháo.
Lợi dụng mạng Internet, mạng xã hội, tình trạng buôn bán pháo nổ trái phép không chỉ được các đối tượng.
Liên hệ qua điện thoại, mà các giao dịch này còn được thực hiện công khai trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng phạm tội đã thuê cả phụ nữ, trẻ em vận chuyển.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi bắt giữ.
Trong 11 tháng năm 2023, Công an thành phố đã phát hiện bắt giữ

ba sáu đối tượng liên hệ qua điện thoại mà các giao dịch này còn được thực hiện công khai trên các trang mạng xã hội như facebook zalo telegram
Quả pháo.
Trước cái tình hình đó thì công an thành phố cũng đã khởi tố 16 vụ, 36 đối tượng.
Xử lý vi phạm hành chính 22 vụ, 26 đối tượng, xử phạt với tổng số tiền là 345 triệu 750 nghìn đồng. Trong.
Riêng trong tháng 11 năm 2023, Công an thành phố đã xác lập hai cái chuyên án bắt và các đối tượng là vận chuyển pháo qua biên giới.
Đặc biệt là các tỉnh biên giới về vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong cả nước để tiêu thụ.
Qua đó đã khởi tố 2 vụ, 17 bị can, thu hồi là 10 tấn pháo các loại.
Theo các cơ quan chức năng, nguồn pháo nhập lậu vào Việt Nam chủ yếu từ Trung Quốc và Lào.
Các đối tượng mua pháo bên Trung Quốc, vận chuyển qua các đường mòn, lối mở, tập kết ở khu vực giáp biên giới và dùng các phương tiện như ô tô khách, ô tô tải vận chuyển pháo.
để lẫn với các hàng hóa khác nhau đưa vào nội địa.
Đối với nguồn pháo từ Lào vào Việt Nam, chủ yếu đi qua các cửa khẩu, đường mòn, lối mở từ các tỉnh Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên giáp Lào.
Do lợi nhuận quá cao, các đối tượng dùng các thủ đoạn tinh vi, dùng cả các loại xe ô tô đắt tiền để vận chuyển, giấu dưới gầm xe container.
Thậm chí có đối tượng dùng cả xe bồn chở xăng để vận chuyển pháo lậu.
Theo quy định đó thì đối với những cái trường hợp mà thực hiện việc sản xuất mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển pháo nổ thì tùy theo tính chất mức độ thì có thể bị xem xét xử lý trách nhiệm về hành chính hoặc hình sự.
Đối với cái chế tài hành chính thì trường hợp mà vận chuyển, tàng trữ trái phép pháo, thuốc pháo hoặc nguyên liệu phụ kiện để sản xuất pháo.
Thì theo quy định tại Nghị định 144/2021 về xử lý hành chính đối với hành vi này là phạt tiền từ 10 triệu cho đến 20 triệu đồng.
Đối với trường hợp mà liên quan đến hình sự.
thì trong cái chế tài hành chính là phạt tiền từ mười triệu cho đến hai mươi triệu đồng
Người nào mà có cái hành vi liên quan đến sản xuất, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép các loại pháo.
Thì tùy theo tính chất mức độ hành vi phạm tội thì có thể bị xử lý hình sự về các tội quy định tại Bộ luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Theo đó thì đối với cái tội danh mà sản xuất buôn bán hàng cấm theo quy định tại điều 190 Bộ luật hình sự hiện hành.
Thì người nào mà sản xuất buôn bán pháo nổ từ 6 kg trở lên.
Sẽ bị phạt tiền từ 100 triệu đến 3 tỷ đồng hoặc phạt tù từ 1 năm cho đến 15 năm.
Hệ quả của những hành vi phạm tội liên quan đến pháo nổ, vật liệu nổ.
Là những tai nạn thương tâm có thể trả giá bằng cả tính mạng và cả người vi phạm.
Lực lượng chức năng trong quá trình điều tra, truy bắt, xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội.
Không phải là các đối tượng hình sự cộm cán, mà chủ yếu là hành vi tự phát do lợi nhuận mang lại.
Sau tiếng pháo nổ lại là những cảnh tang thương mất mát.
Việc sản xuất, buôn bán và đốt các loại pháo nổ, thuốc pháo nổ đã bị nghiêm cấm từ lâu.
Trong kỳ phóng sự tiếp theo, chúng tôi sẽ phản ánh những hậu quả, câu chuyện đau buồn.
Từ pháo tự chế, pháo lậu.
Sáng ngày 16 tháng 1, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị chức năng nghiệp vụ.
Đã phong tỏa hiện trường. Vụ thi thể người được phát hiện tại khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thi thể người bên trong khu đất trống có cây cối mọc um tùm. Vụ gì vậy chú?
Trên đường Trần Hải Phụng nên báo công an. Hồi nào hả chú?
Nhận tin báo, Công an huyện Bình Chánh đã phong tỏa hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Qua khám nghiệm, thi thể được xác định là nam giới, tử vong từ vài ngày trước, trên người có vết thương.
Tay trái có một con dao dính máu.
Ngoài ra gần hiện trường công an còn phát hiện một xe máy chưa rõ chủ phương tiện.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Ngày 16 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Đoàn Quang Pháp, 40 tuổi.
Ngụ xã Bình Sơn, huyện Long Thành, 13 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vụ án, các bị cáo khác cùng ngụ xã Bình Sơn gồm Nguyễn Minh Nhật, 30 tuổi.
Nguyễn Hải Đăng, 31 tuổi, Đỗ Tiến Đạt, 27 tuổi, Nguyễn Minh Thành, 29 tuổi.
Bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm tù cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, ngày 12 tháng 9 năm 2022, Pháp, Nhật và Đoàn Quang Phi.
ngụ xã Bình Sơn, Cao Văn Bình, 36 tuổi, ngụ xã Bình An, huyện Long Thành.
Cùng một số người khác tổ chức uống rượu hát karaoke tại quán SN xã Bình Sơn.
Trong lúc tính tiền, giữa Bình và Phi xảy ra mâu thuẫn.
Được mọi người can ngăn nên ra về.
Đến 20 giờ cùng ngày, Bình lấy một con dao đến nhà tìm Phi và hai bên xảy ra xô xát.
Bình đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Phi bị thương tích 14.
Nghe tin Phi bị đâm, Pháp đã mang theo dao đến nhà Phi.
Khi nhìn thấy Bình và Phi giằng co, Pháp vào can ngăn thì bị Bình đâm ba nhát gây thương tích 5%.
Tức giận, Pháp đã dùng dao đâm Bình một nhát gây thủng cơ hoành, thủng dạ dày, đứt tụy, rách gan.
Thế vậy, Nhật cũng.
Đã vào đánh Bình gây thương tích 5%.
Cùng lúc này, Đăng, Đạt, Thành cũng lao vào đánh Bình, gây thương tích nhẹ.
Hậu quả khiến Bình tử vong, Phi bị thương tích 14%, Pháp bị thương tích 5%.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 100 bị cáo.
Trong nhóm khủng bố tấn công vào trụ sở ubnd xã Ia Cơ Tu và Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo cũng như tội danh, điều khoản của Bộ luật hình sự áp dụng đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi để làm rõ hành vi phạm tội từng đối tượng.
Tại phần xét hỏi, các bị cáo đều đồng ý với bản cáo trạng mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố.
Khai nhận tại phiên tòa, phần lớn các bị cáo thừa nhận do thiếu hiểu biết nên bị Imutlo và nhóm phản động lưu vong ở Mỹ dùng nhiều thủ đoạn lôi kéo, dụ dỗ và đe dọa, buộc tham gia hoạt động khủng bố phá hoại.
Quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, bày tỏ ăn năn hối cải, xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng và giảm nhẹ hình phạt.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Sang, sinh năm 1999, trú tại thành phố Huế về hành vi giết người.
Sang chính là đối tượng đã đâm đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng công an phường Thủy Vân, dẫn đến hy sinh khi đang thực thi nhiệm vụ.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 1, sau khi nhận được thông tin đối tượng Nguyễn Tấn Sang có hành vi chặn các phương tiện giao thông trên đường Lê Đức Anh, phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Đây là đoạn đường một chiều có lưu lượng tham gia giao thông lớn vào giờ cao điểm, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân và Trung úy Dương Văn Minh Hiếu, cảnh sát khu vực phường cùng với bảo vệ dân phố đã nhanh chóng đến hiện trường để vận động nhắc nhở.
Và yêu cầu đối tượng Sang quay trở lại nhà. Tuy nhiên, Sang không những không chấp hành yêu cầu mà còn có thái độ hung hãn, lời qua tiếng lại và xô xát với lực lượng công an.
Lúc này đối tượng đã vùng chạy vào trong nhà và chạy ra cầm theo một con dao Thái Lan bất ngờ tấn công tổ công tác.
Trước hành vi nguy hiểm của đối tượng Sang, đồng chí Trần Duy Hùng và các đồng chí khác đã dũng cảm áp sát khống chế, bắt giữ đối tượng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Trần Duy Hùng đã bị đối tượng đâm nhiều nhát vào cổ và ngực.
Mặc dù đã được các y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế tập trung cấp cứu, nhưng đồng chí Trần Duy Hùng đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Vâng thưa quý vị, để đổi lấy sự bình yên và an toàn cho nhân dân, trong bất cứ hoàn cảnh nào, người chiến sĩ công an đều sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy, kể cả sự an nguy tính mạng.
Đồng chí Nguyễn Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, tp Huế đã ra đi anh dũng như thế khi lao vào khống chế đối tượng gây rối trật tự, đe dọa tới.
Tính mạng sức khỏe người dân. Giữa thời bình, một lần nữa, máu của người chiến sĩ công an đã đổ xuống vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Chiều tối ngày 12 tháng 1 tại phường Thủy Vân, thành phố Huế, nhận tin báo từ người dân về việc đối tượng Nguyễn Tấn Sang thực hiện hành vi chặn xe, gây gổ đe dọa người đi đường.
Đồng chí Trần Duy Hùng cùng cán bộ trực ban và bảo vệ dân phố nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Tại đây, khi phát hiện tổ công tác, Sang chạy vào nhà rồi bất ngờ trở ra dùng dao tấn công.
Thấy đối tượng manh động, liều lĩnh, sử dụng hung khí nguy hiểm, đồng chí Trần Duy Hùng đã lao vào khống chế đối tượng, không để đối tượng đe dọa tính mạng của người dân trong khu phố.
Trong lúc là khống chế giằng co với đối tượng thì đối tượng này đã dùng dao đâm nhiều nhát vào đồng chí Hùng.
sau đó thì các đồng chí còn lại trong tổ công tác đã tiện hình lên

còn trong lúc đối tượng thì đối tượng này đã dùng dao đâm nhu nhạc vào đồng chí hùng
Trần Duy Hùng đã không thể qua khỏi. Anh ra đi ở tuổi 40.
Lá cờ Tổ quốc ôm lấy thi thể người chiến sĩ trẻ đã giữ tròn lời thề, suốt đời tận tụy phục vụ nhân dân vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

Trân trọng, phải nói là vô cùng thương tiếc. Quá vĩ đại á, quá tội, quá vĩ đại.
Tội lắm, không ai bằng hết á. Ai có khóc khóc ở xóm nhưng còn một con đêm.
Bên linh cữu đồng chí Trần Duy Hùng, mẹ anh đã ngoài 70 tuổi, dường như vẫn chưa thể tin được.
Sự ra đi đột ngột của con trai. Chồng từng là chiến sĩ công an, đã mất cách đây vài năm. Con trai.
Đầu mắc bệnh hiểm nghèo. Với bà, đồng chí Trần Duy Hùng là niềm tự hào, là trụ cột, là chỗ dựa cho bà.
Và cho cả gia đình. Hai dốc giữa hạng.
Ghi nhận sự hy sinh anh dũng của đồng chí Trần Duy Hùng, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định truy.
Thăng cấp hàm sĩ quan nghiệp vụ trước thời hạn kể từ ngày 13 tháng 1 năm 2024 đối với đồng chí. Từ.
Đại úy lên trung tá. Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã quyết định truy tặng bằng khen cho đồng chí Trần Duy.
Hùng đã dũng cảm hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Và sẽ tạo điều kiện bố trí việc làm phù hợp, ổn định cho vợ đồng chí Trần Duy Hùng.
Sau khi đồng chí Hùng ra đi thì Đảng ủy ban giám đốc đã họp cái đêm và sẽ tổ chức một đợt học tập.
Noi gương sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Hùng. Chúng tôi cũng học hỏi cái tinh thần dũng cảm của.
Đồng chí để cố gắng hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Gian phòng làm việc của đồng chí Trần Duy Hùng tại trụ sở công an phường Thủy Vân.
Cốc cà phê anh chưa kịp uống để có mặt tại hiện trường ngay khi nhận tin báo từ đồng đội.
Sự trống vắng đến quặn thắt. Nhưng nỗi đau sẽ là động lực để đồng chí.
Đồng đội làm tiếp những nhiệm vụ anh đang còn dang dở.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố bổ sung vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm.
Giam 4 tháng đối với Nguyễn Thế Bình sinh năm 1975 là Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà.
Giang về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí để điều tra theo quy định của pháp luật. Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm.
Các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra xác định ông Nguyễn Thế Bình, giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Hà Giang trong quá trình tổ chức mua sắm trang cấp thiết bị cho các trường năm 2019-2020, ông Bình đã có những hành vi sai phạm như cấp trang thiết bị không đúng nhu cầu của các trường, cấp cho các trường không thuộc đối tượng thụ hưởng của chương trình, mua sắm và cấp trang thiết bị không theo quyết định phê duyệt của Ủy ban Nhân dân tỉnh, gây thiệt hại và lãng phí cho ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Hành vi sai phạm trên có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Còn tại Sơn La, lực lượng chức năng Sơn La vừa bắt giữ các đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy.
Cụ thể vào trưa ngày 16 tháng 1, đồn biên phòng Mường Cai, phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Sơn La phối hợp với công an xã Mường Hung bắt quả tang đối tượng Cầm Văn Phương trú tại huyện Sông Mã về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu được là 600 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 1, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập phối hợp với công an xã Lóng Sập làm nhiệm vụ tại khu vực bản Hong Húa, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cũng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Thiếu trú tại huyện Mộc Châu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ 400 viên ma túy tổng hợp cùng 5,7 gam heroin.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng cũng vừa phát hiện và bắt giữ 3 đối tượng về hành vi mua bán hơn 50 kg pháo nổ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Công an huyện Kiến Thụy, Công an thành phố Hải Phòng kiểm tra phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tráng đang vận chuyển 8 hộp nghi là pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Tráng khai nhận số tăng vật trên mua của Đinh Văn An và Nguyễn Đức Nhật.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Nhật, lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn pháo nổ, pháo hoa nổ do nước ngoài sản xuất cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Tổng khối lượng pháo thu giữ của các đối tượng là 51,46 kg.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, hoàn thiện hồ sơ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đang tập trung đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Và qua đó lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý nhiều vụ việc đối tượng liên quan đến hành vi này.
Hơn 18.000 quả pháo hoa.
Với tổng trọng lượng là 1,8 tấn đang trong quá trình vận chuyển đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an quận Hà Đông phát hiện thu giữ.
Toàn bộ số pháo có nhãn mác nước ngoài, không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Để vận chuyển, lái xe đã chia pháo vào các thùng các tông số lượng lớn, ngụy trang trong các bao tải.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác phát hiện là một xe ô tô biển kiểm soát là 29H27823 biển số màu vàng, không gắn phù hiệu theo quy định.
Và có dấu hiệu trở quá trọng tải quy định cho phép.
Ngay lập tức thì tổ công tác đã tiến hành kiểm tra dừng phương tiện nêu trên.
Qua quá trình kiểm tra thì phương tiện trên là chở quá trọng tải cho phép.
Và có nhiều dấu hiệu nghi ngờ phía sau thùng hàng về vấn đề chở hàng quá tải.
Thì tổ công tác đã tiến hành kiểm tra phía sau thùng hàng cùng với lái xe.
Thì qua kiểm tra là phát hiện là trên thùng hàng phía sau xe có chở rất nhiều các bao tải và thùng cát tông cỡ lớn.
Gồm nhiều mẫu mã, chủng loại bao bì nhãn mác khác nhau.
Đấu tranh khai nhận tại chỗ thì lái xe thừa nhận toàn bộ số hàng nêu trên là pháo hoa có nguồn gốc nhãn mác Trung Quốc.
Không có chứng từ hóa đơn hay bất kỳ một giấy tờ nào liên quan đến toàn bộ số hàng nói trên.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cũng như công tác nắm tình hình.
Thì đã phát hiện các đối tượng vận chuyển trên các tuyến đường.
Đặc biệt là cái tuyến đường xuyên tâm mà tập trung ở các cái điểm mà dự án mà không có chủ khai thác.
Mà đối tượng lợi dụng vào đấy để tập trung hàng hóa và kiểm soát hàng hóa, tiến hành và trưng cầu sơ bộ.
Thì kết quả thì chúng ta đã thu toàn bộ 1,8 tấn pháo hoa của nước ngoài và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện tại chúng ta đang tiếp tục để xác minh làm rõ cái nguồn cung cấp vào.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hà Đông cũng đã bắt giữ số lượng lớn pháo nổ.
Xác định đây là loại pháo nổ mới, về hình thức giống pháo hoa loại dây, nhưng thực chất lại là pháo nổ.
Các đối tượng mua trôi nổi trên thị trường với giá từ 120.000 đồng một gói và bán qua mạng với giá là 300.000 đồng một gói.
Qua công tác đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo, lực lượng chức năng cũng nhận định.
Các đối tượng có thủ đoạn mua bán, vận chuyển tinh vi, khép kín và triệt để sử dụng không gian mạng.
Đối tượng thì hiện tại chủ yếu là có mối quan hệ gia đình với nhau, hoạt động trên chủ yếu là không gian mạng.
Khép kín, cho nên việc tập trung để đấu tranh với tội phạm này rất là khó khăn.
Tuy nhiên cái khó khăn thì Đảng ủy chỉ huy công an quận tập trung và chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Và cũng là vận động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Liên quan đến không gian mạng thì tập trung nghiên cứu để tham mưu cho Đảng ủy, chỉ huy công an quận.
Cũng như tham mưu ban giám đốc có những giải pháp, biện pháp để làm sao là phối hợp với các bộ ngành.
Làm sao kiềm chế cái hoạt động để phòng ngừa trên không gian mạng, không để tình hình tội phạm phát sinh mới cũng như là đẩy tình hình.
Thời điểm cận Tết, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về pháo diễn biến càng phức tạp.
Các đối tượng sử dụng nhiều phương thức, trong đó có dịch vụ giao hàng.
Chuyển phát nhanh để thực hiện giao dịch mua bán. Các tuyến giao thông trọng điểm, lực lượng công.
An tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, bắt giữ các hành vi vi phạm về pháo.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 17 tháng 1 của.
Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, chống hàng giả trên thương mại điện tử là nhiệm vụ vô cùng quan.
Trọng, cấp thiết trong bối cảnh hiện nay, nhất là trong dịp cuối năm khi nhu cầu mua sắm của người.
Tiêu dùng vào giai đoạn cao điểm. Đây là vấn đề được lãnh đạo Tổng cục Quản lý thị trường, Bộ Công.
Thương nhấn mạnh tại hội nghị toàn quốc triển khai công tác năm 2024 của Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo 389 quốc gia diễn ra vào sáng nay. Tổng cục Quản lý thị trường cho biết.
Trong năm 2023, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với các lực lượng chức năng đã xử lý gần
Vụ vi phạm trên môi trường mạng. Tuy nhiên, con số này là rất nhỏ so với những vi phạm liên quan.
Đến thương mại điện tử. Theo Tổng cục Quản lý thị trường, thương mại điện tử phát triển bùng nổ đã.
Và đang tạo ra thách thức cho các lực lượng chức năng trong công tác kiểm tra, kiểm soát chất lượng hàng hóa. Cái việc bán hàng trên các mạng xã hội và livestream bán hàng trực tiếp ấy, thì rất là phổ biến. Nhưng mà đặc điểm ấy thì cái việc bán hàng livestream ở một nơi nhưng mà kho hàng lại ở một nẻo. Thế thậm chí là ở các cái địa điểm vùng sâu, vùng xa, vùng giáp biên. Thế do vậy là cái công tác nắm địa bàn ở đây là rất là quan trọng.

Hiện cơ quan công an đã thu giữ vật chứng gồm nhiều bóng đèn LED giả nhãn hiệu Dạng Đông, tương đương giá trị hàng thật là hơn 190 triệu đồng để phục vụ điều tra, xử lý theo pháp luật.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt cặp vợ chồng bị cáo Mai Nữ Lan Ngọc, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, 19 năm tù, Huỳnh Phước Tuấn, 14 năm tù, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào cuối năm 2019, bà Nguyễn Thị Bích Chi trú tại Đà Nẵng mua lô đất khu đầu cầu Tuyên Sơn có diện tích gần 4.000 m2, sổ đỏ đứng tên ông Đào Duy Phương với giá là 280 tỷ đồng.
Bà Chi đã đặt cọc cho ông Phương 135 tỷ đồng, nhưng mọi hoạt động giao dịch bị đình lại vì có liên quan đến chị của ông Phương đã bị khởi tố tạm giam.
Năm 2020, thông qua một người quen, vợ chồng Ngọc đặt vấn đề muốn mua lại lô đất này.
Bà Chi không đồng ý nhưng vợ chồng Ngọc đưa ra thông tin gian dối với lý do là quen biết nhiều, có thể gỡ phong tỏa và giao dịch được.
Ngọc lấy của bà Chi 20 tỷ đồng để lo thủ tục pháp lý của lô đất trong vòng 15 ngày, nếu không được sẽ trả lại tiền.
Và giá mà Ngọc mua lại lô đất là 400 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bị cáo còn chiếm đoạt của một bị hại khác số tiền 4,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ 3 đối tượng về hành vi mua bán hơn 50 kg pháo nổ.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Công an huyện Kiến Thụy, Công an thành phố Hải Phòng kiểm tra phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tráng.
Chú tại huyện Kiến Thụy đang vận chuyển 8 hộp nghi là pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Quá trình làm việc, Tráng khai nhận số tăng vật trên mua của Đinh Văn An và Nguyễn Đức Nhật.
Cùng chú tại huyện Kiến Thụy, tiến hành khám xét chỗ.
Của Nhật, lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn pháo nổ, pháo hoa nổ do nước ngoài sản xuất cùng với nhiều tang vật liên quan. Tổng khối lượng pháo thu giữ của các đối tượng là 51,46 kg. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, hoàn thiện hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN yêu cầu khẩn trương xây dựng cơ chế giá điện hai thành phần. Theo yêu cầu này của Bộ Công Thương, tập đoàn EVN sẽ xây dựng lộ trình và đề xuất đối tượng khách hàng sử dụng điện áp dụng giá bán điện hai thành phần. Trên cơ sở đề xuất về cơ chế và lựa chọn đối tượng khách hàng áp dụng giá bán điện hai thành phần, thực hiện tính toán đối chứng, so sánh việc áp dụng giá bán điện hai thành phần với việc áp dụng giá bán điện theo biểu giá điện hiện hành, quy định tại quyết định.

Và trung bình thưởng Tết từ 6,5 đến 12 triệu đồng một người.
Khối doanh nghiệp có vốn đầu tư trong nước có thưởng Tết cao nhất là 250 triệu đồng.
Mức thưởng trung bình được thưởng từ 7,2 đến 10 triệu đồng.
Khối doanh nghiệp nhà nước thưởng Tết cao nhất 67 triệu đồng.
Mức thưởng trung bình là 5,6 triệu đồng, thấp nhất được thưởng là 2 triệu đồng.
Ông Phạm Chí Tâm, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện có 5 doanh nghiệp nhỏ, ít lao động với khoảng 200 lao động.
Có khả năng không có thưởng Tết do gặp khó khăn.
Liên đoàn Lao động thành phố cùng công đoàn cơ sở đã có kế hoạch phối hợp với chính quyền địa phương.
Chăm lo cho những lao động này để họ có một cái Tết đầm ấm hơn.
Dự kiến tổng số tiền chăm lo Tết Giáp Thìn 2024 của Công đoàn Thành phố Hồ Chí Minh là 135 tỷ đồng.
Trong đó, 34 tỷ đồng cấp thành phố và 101 tỷ đồng ở cấp quận, huyện.
Thời gian qua, thị trường chứng kiến không ít các thương vụ M&A của các nhà đầu tư ngoại.
Điều này giúp lĩnh vực bất động sản.
Thu hút hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ từ dòng vốn nước ngoài.
Đơn cử, tập đoàn Keppel của Singapore đã chi khoảng 3.180 tỷ đồng.
Để mua cổ phần hai dự án Emeria và Clarita ở thành phố Thủ Đức của Khang Điền.
Một ông lớn khác là Gamuda Berhad hồi tháng 7 cũng mua lại công ty cổ phần bất động sản Tâm Lực.
Chủ đầu tư dự án 3,68 hecta tại thành phố Thủ Đức với giá 315,8 triệu đô la Mỹ.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cũng vừa cho phép Becamex IDC chuyển nhượng dự án khu đô thị mới 18,9 hecta.
Tại thành phố Thủ Dầu Một cho một công ty thuộc tập đoàn Capitaland.
Giá trị chuyển nhượng quyền sử dụng đất được công bố là 5.085 tỷ đồng.
Bên cạnh các dự án bất động sản, thị trường Việt Nam còn chứng kiến những thương vụ mua bán khách sạn đầu tiên.
Trong năm nay ở Đông Nam Á.
Cụ thể, tập đoàn John Land LaSalle đã tư vấn thành công một danh mục đầu tư gồm hai.
Khách sạn 3 sao và 4 sao ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh cùng một khách sạn 5 sao ở Indonesia.